Việc cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Cũng như việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2000.
Chiều ngày 21 tháng 10, tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày báo cáo về tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự toán ngân sách nhà nước và phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Đáng chú ý, trong báo cáo, Chính phủ đề xuất từ năm 2020 tăng lương cơ sở lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Nếu mức tăng lương như trên được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại 110.000 đồng một tháng.
Thẩm tra đề xuất của Chính phủ, ông Nguyễn Đức Hải, chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách cho biết.
Đa số ý kiến của cơ quan thẩm tra nhất trí với vấn đề này.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị cân nhắc việc tăng lương.
Vì có thể làm chi ngân sách mang tính chi tiêu dùng nhiều hơn chi cho đầu tư phát triển.
Khi sẽ phải dùng đến 50% nguồn tăng thu so với dự toán ngân sách địa phương.
Và 40% tăng thu ngân sách trung ương cho cải cách tiền lương.
Để thực hiện tốt việc tăng lương cơ sở trong năm 2020.
Cơ quan thẩm tra đề nghị các ngành, các cấp cần tăng cường tiết kiệm, chống lãng phí.
Bằng các hoạt động thực chất hiệu quả hơn nhằm tăng nguồn lực cho chi đầu tư xây dựng cơ bản.
Nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư phát triển.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 diễn ra trong bối cảnh đất nước đang đối mặt với nhiều thách thức, khó khăn.
Tuy nhiên, tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm tiếp tục đạt những kết quả khá toàn diện.
Tăng trưởng đạt khá cao, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát tốt.
Do đó, nhiều đại biểu kỳ vọng kỳ họp này sẽ giải quyết tiếp những tồn tại vướng mắc.
Để góp phần hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội đất nước.
Trong những năm 2018, 2019 này là.
GDP là tăng liên tục 2 năm liền. Đó, cái nợ công từ 64% xuống hiện nay chỉ còn 56%, hơn 56% thôi.
Tôi cho rằng đây là một cái kỳ công, một cái thành quả.
Mà trong quá trình lãnh đạo điều hành của chính phủ mang lại lợi ích rất là thiết thực trên tất cả các lĩnh vực.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số cái hạn chế mà cần phải khắc phục và cần phải giải quyết rốt ráo.
Trong những năm tháng còn lại của nhiệm kỳ.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Là Quốc hội và đặc biệt là Chính phủ cũng đã có quan tâm rồi.
Nhưng đề nghị cũng quan tâm nhiều hơn những vấn đề mà trong thời gian qua.
Những cái kiến nghị đề xuất của cử tri, những vấn đề bức xúc, những vấn đề quan tâm của xã hội nhiều.
Mà hiện nay chúng ta chưa xử lý, chưa giải quyết được rốt ráo.
Thì cần phải tập trung quyết liệt để xử lý rốt ráo.
Tôi cho rằng là kỳ họp này thì là kết thúc năm 2019 để bước đầu vào năm 2000.
Và năm 2020 cũng là cái năm kết thúc một cái thời kỳ kế hoạch 5 năm.
2016-2020, cho nên nó có một ý nghĩa rất là quan trọng.
Gần như nó sẽ quyết định có thành công hay không.
Thực hiện đầy đủ các kế hoạch trong kế hoạch 5 năm.
Thì cái chặng đường về đích này sẽ là có cái giá trị như vậy.
Tôi hy vọng kỳ họp này thì Quốc hội sẽ phân tích mổ xẻ những cái bài học kinh nghiệm trong những thời gian vừa qua.
Đồng thời cũng chỉ ra những cái khó khăn vướng mắc, những bất cập, những điểm nghẽn.
Để từ đó tháo gỡ những cái khó khăn này để bước vào năm 2020 chúng ta sẽ là một năm về đích.
Để hoàn thành kế hoạch.
kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020.
Ngày 21 tháng 10, tại thành phố Vinh, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức khai mạc lớp huấn luyện bảo vệ biên giới cho 30 học viên.
Là cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong thời gian 45 ngày, các học viên sẽ được học tập các nội dung về lịch sử quan hệ hữu nghị.
Truyền thống đặc biệt Việt Nam Lào, Nghệ An Siêng Khoảng, công tác đối ngoại.
Công tác quản lý biên giới, công tác tuần tra biên giới, công tác kiểm soát hành chính.
Quan sát bảo vệ biên giới và luật quốc tế và tham gia các hoạt động ngoại khóa trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đây là việc làm thiết thực thể hiện tình đoàn kết đặc biệt giữa tỉnh Nghệ An với tỉnh Siêng Khoảng nói riêng.
Và các tỉnh có chung đường biên giới nói chung cùng nhau phối hợp bảo vệ chủ quyền biên giới.
Xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị hai nước Việt Lào.
Thưa quý vị, dù không phải trèo đèo, vượt suối gian nan như học sinh vùng cao.
Nhưng đường đi tìm con chữ của nhiều học sinh ở khu vực đầu nguồn tỉnh An Giang cũng gặp không ít khó khăn.
Để học sinh được đến trường an toàn, lực lượng dân quân nơi đây đã tự nguyện làm người lái đò.
Đưa rước các em trong suốt mùa mưa lũ. Những chuyến đò nghĩa tình này đã kéo dài được hơn 4 năm nay.
Mỗi ngày 4 lượt đi về cho hai buổi học sáng chiều.
Hơn 20 học sinh ở dọc theo tuyến kênh Ngọn Cả Hàng.
Xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang luôn được lực lượng dân quân đón tận nơi, đưa về tận ngõ.
Nước lên tới giờ ba mẹ con đưa đi học không có được.
Nhờ mấy chú bộ đội đưa có xuồng lớn đưa mấy tụi con đi học, con rất thích. Trước.
Lúc trước thì nước khô thì cha nó với mẹ nó đưa đi học.
Còn lúc sau này thì nước lên thì thấy mấy chú bộ đội đi đưa nó đi học đó. Rồi bữa nào 5 giờ mấy là dưới rồi.
Năm nay điểm trường tiểu học B Vĩnh Hội Đông có 536 học sinh.
Trước khi mùa nước lũ về, trường đã phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức các tuyến đưa đón học sinh khi nước lũ dâng cao.
Và mô hình những chuyến đò nghĩa tình của lực lượng dân quân An Giang từ đây được nhân rộng.
Thì nhờ những việc làm như vậy thì các em học sinh nó không phải là bỏ học giữa chừng và có điều kiện hàng ngày để đến trường.
Học để cùng trang lứa đối với những bạn mà không bị ngập lũ và các trường bạn ở lân cận.
Năm nay nước lũ về muộn để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các em trong quá trình di chuyển.
Lực lượng dân quân các xã đã tận dụng những phương tiện được trang bị và lựa chọn cán bộ có sức khỏe tốt, tay lái vững vàng để có thể xử lý tốt các tình huống xảy ra.
Bản thân thì đã chứng kiến rất nhiều các em học sinh tự đến trường.
Thì trong lúc nước lên xiết các em đi.
Đường nước lên xiết, các em đi hay té và ướt tập thì lúc đó thì các em nó không có đến trường được nữa.
Thứ nhất, thứ hai nữa là không có đảm bảo được cái sự an toàn cho các em học sinh đến trường.
Nên từ cái chỗ đó mà trong ban chỉ huy quân sự là thấy cái điều đó đã tham mưu lên đảng ủy ủy ban để phối hợp cùng nhà trường đưa rước các em học sinh đến trường trong mùa lũ đảm bảo an toàn.
Mô hình những chuyến đò nghĩa tình của dân quân xã.
Hội Đông cũng là một trong những mô hình điển hình của đơn vị triển khai nhân rộng.
Cùng với những chuyến đò nghĩa tình, hình ảnh màu áo xanh của những anh lính Sa Vuông càng trở nên thân thuộc và gần gũi với bà con vùng biên giới An Phú, đặc biệt là các em học sinh nơi đây.
Tiếp theo chương trình, công bố mới nhất về kết quả xét nghiệm chất lượng nước sông Đà.
Khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu thanh long vào Trung Quốc.
Ngày 21 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội tiếp tục thông tin nhanh về kết quả kiểm tra chất lượng nước sạch của nhà máy nước sông Đà.
Kết quả xét nghiệm cho thấy các mẫu nước đều đạt quy chuẩn về styren.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam đã lấy 4 mẫu nước vào ngày 20 tháng 10 năm 2019 tại các vị trí.
Mẫu nước thành phẩm tại nhà máy.
Bể chứa trung gian tại xã.
Yên Bình, Thạch Thất, trạm điều tiết lưu lượng Tây Mỗ, tại họng kiểm soát 1.200 Bixi và lấy 21 mẫu nước tại chung cư, hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp của công ty nước sạch sông Đà thuộc các quận huyện Thanh Xuân, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Kết quả cho thấy các mẫu nước đều đạt quy chuẩn về styren theo quy chuẩn của Bộ Y tế.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 100 thí sinh đã hào hứng tham gia cuộc thi Siêu trí nhớ Việt Nam năm 2015.
Được đồng tổ chức bởi Tổ chức Kỷ lục Việt Nam và Tổ chức Trí nhớ Việt Nam.
Sự kiện nhằm tôn vinh các tuyển thủ có trí nhớ siêu đẳng và tìm kiếm nhà vô địch thông qua những phương pháp rèn luyện não bộ thông minh.
Vượt qua các vòng thi, sinh viên Đặng Ngọc Phương Trinh, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm đã xuất sắc giành ngôi quán quân, giải vàng với tổng điểm 10 môn thi đấu là 3.326 điểm.
Giải thưởng chung cuộc 300 triệu đồng, bao gồm tiền mặt và gói tài trợ thi đấu.
Đặc biệt hơn, Phương Trinh cũng là tuyển thủ xuất sắc, thiết lập 5 kỷ lục quốc gia về siêu trí nhớ tại cuộc thi.
Đây là thành tích đáng ngưỡng mộ và lần đầu tiên xuất hiện trong 15 năm xác lập các kỷ lục tại Việt Nam.
Đây là cuộc thi về siêu trí nhớ đầu tiên tại Việt Nam, nhằm tôn vinh các tuyển thủ có trí nhớ siêu đẳng thông qua những phương pháp rèn luyện não bộ thông minh.
Từ đó thúc đẩy phong trào rèn luyện môn thể thao siêu trí nhớ tại Việt Nam.
Đà Nẵng vừa có văn bản thống nhất theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cho phép bổ sung cấm đỗ xe ngày chẵn, ngày lẻ đợt 2 năm 2019 trên 7 đoạn, tuyến đường thuộc địa bàn hai quận Hải Châu và Cẩm Lệ.
Theo đó, công tác tổ chức thẩm định, phê duyệt báo cáo kinh tế kỹ thuật và triển khai lắp đặt các biển báo cấm đỗ xe được Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông thực hiện và hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 tới đây.
Công an thành phố có trách nhiệm chủ trì.
Chỉ đạo các lực lượng phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tổ chức ra quân hướng dẫn, nhắc nhở người tham gia giao thông được biết và thực hiện chủ trương cấm đỗ xe ngày chẵn ngày lẻ tại 7 đoạn tuyến đường thuộc địa bàn hai quận Hải Châu và Cẩm Lệ, khoảng thời gian từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 11 năm 2019 và bắt đầu tiến hành xử phạt vi phạm kể từ ngày 16 tháng 11 tới đây.
Sau 6 ngày diễn ra sôi động và hấp dẫn, Liên hoan xiếc quốc tế năm 2019 đã kết thúc.
Với đêm bế mạc và trao giải đầy ấn tượng tại Rạp Xiếc Trung ương, Hà Nội.
Sàn diễn rạp xiếc Trung ương suốt 5 đêm vừa qua đã trở nên sôi động bởi những pha trình diễn ngoạn mục hấp dẫn của 28 tiết mục, gần 200 nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật từ 9 quốc gia tham gia liên hoan.
Với hơn 1.200 chỗ ngồi, rạp xiếc Trung ương hầu như chật kín và sôi động bởi những tràng pháo tay dài không dứt.
Khán giả thực sự mãn nhãn trước màn biểu diễn của diễn viên với nhiều thể loại xiếc khác nhau như nhào xào, đu dây đơn, thăng bằng, ảo thuật.
Sau 5 đêm diễn, ban tổ chức đã trao 6 giải vàng, 8 giải bạc và 7 giải khán giả yêu thích cho các tiết mục tham gia liên hoan.
Với những thành công đầy ấn tượng, Liên hoan xiếc quốc tế năm 2019 thực sự đã trở thành điểm hẹn giao lưu nghệ thuật thú vị cho các nghệ sĩ, góp phần đưa nghệ thuật xiếc đến gần hơn với đông đảo công chúng trong và ngoài nước.
Hiện nay đã bắt đầu vào thời điểm chính vụ thu hoạch quả thanh long để tiêu thụ và xuất khẩu.
Tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn và cửa khẩu Kim Thành, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện tình trạng ùn ứ thanh long chờ xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Từ ngày 15 tháng 10, hiện tượng các xe hàng nông sản dồn về các cửa khẩu xuất khẩu sang Trung Quốc tăng đột biến.
Hiện tượng này bắt nguồn do từ ngày 12 tháng 10, khi lực lượng hải quan Trung Quốc đưa vào áp dụng hệ.
tăng đột biến
Tra giám sát toàn bộ quy trình hàng hóa nhập khẩu. Trước tình hình trên, Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương khuyến cáo và đề nghị các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây, đặc biệt là thanh long sang thị trường Trung Quốc.
Cần theo dõi sát diễn biến hoạt động xuất khẩu nông sản nói chung và thanh long nói riêng qua các tỉnh biên giới phía Bắc để chủ động kế hoạch sản xuất, đóng gói giao nhận hàng hóa, điều tiết, giãn tiến độ vận chuyển và giao hàng tại khu vực cửa khẩu trong thời điểm hiện nay để giảm thiểu ùn tắc và bảo đảm chất lượng hàng hóa, chủ động phân loại và tổ chức đóng gói ngay tại nơi sản xuất, đáp ứng yêu cầu của đối tác nhập khẩu, đồng thời nghiêm túc thực hiện các quy định về truy xuất nguồn gốc, kê khai vùng trồng.
Chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ được triển khai từ năm học 2020-2021. Tuy nhiên, đến thời điểm này thì đa phần giáo viên vẫn đang bối rối bởi là chủ thể của việc thực hiện, nhưng đến nay họ vẫn chưa được tiếp cận với chương trình này.
Mặc cảm và xấu hổ là tâm trạng của người giáo viên này khi có người hỏi về chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thậm chí cô còn là giáo viên duy nhất của tỉnh Hà Nam được mời góp ý về phần nhận xét.

Quan tâm nhiều nhất tại Diễn đàn Giáo dục Việt Nam năm 2015.
Thay đổi lớn nhất của chương trình mới là chuyển từ cách dạy truyền thụ kiến thức.
Sang phát triển phẩm chất năng lực.
Như vậy, muốn học sinh phát triển bao nhiêu năng lực thì cũng cần phải trang bị ít nhất.
Bằng đó năng lực cho giáo viên ở mức độ cao hơn.
Trong bối cảnh cấp tập của năm học bản lề thì nhiều người lo ngại.
Việc chạy theo đúng những gì đang có của chương trình mới.
Theo kiểu giáo viên vừa xếp hàng vừa chạy sẽ rất khó khăn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.
Thân ái, chào tạm biệt.